Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong tuần tới, miền Bắc sẽ đón hai đợt không khí lạnh mới với nhiệt độ sẽ có nơi xuống mức 10 độ C kèm theo mưa.
Từ ngày mai 23 tháng 11, miền Bắc sẽ chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất từ đầu mùa thu đông năm nay, đồng bằng từ 16 đến 18 độ C, vùng núi từ 13 đến 15 độ C, vùng núi cao dưới 10 độ C.
Dự báo sang đến ngày 24, 25 tháng 11, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng lan rộng đến Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ.
Đợt không khí lạnh thứ hai vào cuối tuần sau tại khu vực Bắc Bộ sẽ có cường độ mạnh hơn.